Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mở đầu bản tin là thông báo về cấp độ dịch trên toàn địa bàn tp hcm.
Sau 12 ngày thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Theo đó, dựa theo các tiêu chí của Bộ Y tế đưa ra, thời gian qua.
Sở Y tế tp hcm đã phối hợp với các địa phương thực hiện các bước đánh giá.
Ở phạm vi nhỏ nhất từ quy mô tổ ấp đến cấp phường xã và quận huyện.
Hiện nay, về cơ bản tiêu chí số ca mắc mới trong tuần của tp hcm.
Đã đạt ở cấp độ vùng cam, tỷ lệ người dân được trích ngừa mũi 1 đạt khoảng 90.
99%, mũi 2 đã đạt khoảng 77%. Bên cạnh đó, thành phố đã chủ động được các giải pháp thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín trên toàn địa bàn, sẵn sàng đáp ứng với dịch bệnh.
Ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Căn cứ theo báo cáo của Sở Y tế, thông báo về cấp độ dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố nêu rõ, đến ngày 24 tháng 10, toàn thành phố đang ở cấp độ hai.
Của dịch tương ứng với vùng vàng trên bản đồ covid mười chín.
Đối với các quận huyện và thành phố Thủ Đức, hiện có 9 địa phương đạt cấp độ 1 của dịch.
Vùng xanh, 12 địa phương đạt cấp độ 2, vùng vàng, một địa phương đang ở cấp độ 3, vùng cam.
Căn cứ trên các cấp độ trên, thành phố đề nghị các sở, ban ngành, quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức triển khai các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt.
Hiệu quả với dịch covid mười chín trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể.
Ổ dịch rất dễ bùng nổ. Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.